Thưa quý vị và các bạn, những năm qua tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ trong lĩnh vực an toàn thực phẩm, đặc biệt là thực phẩm chức năng đang tạo nên sự hoang mang cho dư luận.
Vào bất cứ cửa hàng thuốc nào, người tiêu dùng cũng có thể mua được nhiều loại thực phẩm chức năng, thậm chí được quảng cáo là hỗ trợ chữa bách bệnh.
Thế nhưng không ai có thể bảo đảm về nguồn gốc xuất xứ cũng như những tác động của những loại thực phẩm chức năng trôi nổi này đối với sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Thực hiện chỉ đạo của Cục Quản lý Thị trường về việc triển khai thực hiện chỉ thị số 17 ngày 19 tháng 6 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục tăng cường đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng thuộc nhóm hàng dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, dược liệu và vị thuốc y học cổ truyền.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng nhiều kế hoạch kiểm tra kiểm soát tình hình.
Theo đó, liên tiếp từ khoảng tháng 6 đến tháng 7 năm 2018.
Lực lượng quản lý thị trường hai thành phố lớn đã phát hiện và thu giữ hàng nghìn lọ thuốc sản phẩm thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc trên địa bàn.
Hầu hết các sản phẩm đều tập trung vào dạng mỹ phẩm, thuốc bổ trợ sức khỏe.
Theo quy định, bất cứ mặt hàng nào liên quan đến mỹ phẩm, tân dược thì đều phải có hóa đơn chứng từ chứng minh về nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Thế nhưng khi lực lượng chức năng kiểm tra thì hầu hết người bán hàng đều nhận là bán hộ, trông hộ nên không thể xuất trình được các loại giấy tờ trên.
Phòng chống hàng lậu, hàng giả, gian lận thương mại là nhiệm vụ của liên ngành, của nhiều ngành có liên quan chứ không phải riêng ngành y tế.
Đối với lại các cái mặt hàng như là thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, thuốc rồi dược liệu, tức là không phải là mặt hàng được lưu hành một cách tự do, thích đưa ra thị trường lúc nào thì đưa.
Mà bắt buộc phải thực hiện cái quy trình.
Như là tự công bố hoặc công bố đối với sản phẩm thực phẩm mà theo Nghị định 15 ngày 2 tháng 2 năm 2018 của Chính phủ.
Trên thực tế, thị trường thuốc, thực phẩm chức năng vốn đã nhức nhối từ lâu.
Đến bất cứ cửa hàng thuốc hay trung tâm làm đẹp, người dân đều có thể dễ dàng mua được vô số loại thực phẩm chức năng hoặc mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Tất cả đều được giới thiệu là hàng xách tay, hàng nhập về theo đường tiểu ngạch, chất lượng tuyệt vời và cứ yên tâm sử dụng.
Đặc biệt là nâng cao trách nhiệm.
Và phải có những chế tài xử lý nghiêm đối với các doanh nghiệp cơ sở sản xuất vi phạm các quy định của nhà nước.
Ngay trong ngày cuối cùng của tháng 7 vừa qua, khi Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Ban Chỉ đạo 389.
Đã có buổi họp báo thường kỳ về công tác 6 tháng đầu năm.
Cuộc họp báo đã nóng ngay từ đầu khi báo chí liên tục đặt câu hỏi về các vụ việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Xảy ra liên tiếp trong thời gian vừa qua và tập trung vào thực phẩm chức năng.
Bởi vì đây là một việc mà nó đang xuất hiện rất phức tạp và rất nan giải ở trên thị trường nội địa.
Chính vì vậy mà câu hỏi các đồng chí tôi đặt ra cái này mà mua quản lý thị trường phải có hành động gì đây? Đấy.
Nhưng mà đây là phải có một sự phối hợp rất chặt chẽ.
Trước hết là chúng tôi sẽ nhận cái vai trò trách nhiệm là lực lượng chủ công về công tác đấu tranh chống hàng giả.
Ở trên thị trường nội địa, chúng tôi xin.
Và có một cái sự phối hợp.
Một cách chặt chẽ với các lực lượng thực thi khác.
Ví dụ thì cơ quan cảnh sát môi trường, cảnh sát kinh C46, là các lực lượng thanh tra, sở khoa học, sở trí tuệ, cục sở trí tuệ.
Và các lực lượng quản lý thị trường ở địa phương.
Đặc biệt là quản lý thị trường địa phương thì mới vào cuộc, mới làm được.
theo đại diện của ban chỉ đạo ba trăm tám mươi chín
Thì thực phẩm chức năng giả chủ yếu từ nước ngoài đưa về.
Ngụy trang bằng đủ các hình thức và tập kết hàng tại các địa bàn hẻo lánh hiểm trở.
Sau đó đưa qua các đường mòn nhỏ lẻ để vào thị trường nội địa.
Điều này đã gây không ít khó khăn cho công tác thanh kiểm tra và giám sát thị trường từ ngay cửa khẩu.
Ban hành cái chỉ thị 17 là chúng ta đều biết là Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Trưởng ban đã ký cái công điện số 90 là đấu tranh ngăn chặn cái tình trạng sản xuất.
Kinh doanh dược phẩm, mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng giả kém chất lượng.
Năm 2015, thế và chúng ta đã làm trong một thời gian và nhận thấy rằng là.
Chúng ta đã nhận diện, đấu tranh đạt được rất nhiều những cái kết quả.
Từng bước ngăn chặn được, tuy nhiên nó còn diễn biến hết sức phức tạp.
Cần phải có sự đồng bộ của tất cả các cấp, các ngành, cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Vì sao các lực lượng đều mạnh tay với việc buôn bán kinh doanh thực phẩm chức năng trái phép?
Thế nhưng nó vẫn phát triển mạnh.
Có lẽ do lợi nhuận mang lại từ việc buôn bán.
Trái phép này quá cao nên nhiều tổ chức cá nhân đã bất chấp pháp luật và hậu quả.
Tuồn hàng lậu, hàng không nguồn gốc vào để bán kiếm lời.
theo như thừa nhận của đại diện ban chỉ đạo ba trăm tám mươi chín
Trong thị trường nội địa, tình trạng sản xuất, vận chuyển, buôn bán hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Hàng giả, hàng kém chất lượng như phân bón, thuốc bảo vệ thực vật còn diễn ra ở nhiều nơi.
Đặc biệt dược phẩm, thực phẩm chức năng, mỹ phẩm kém chất lượng, không rõ nguồn gốc đang có chiều hướng gia tăng. Có thể thấy năm nào cũng thế, những đợt ra quân.
Những quyết tâm của các lực lượng như Ban chỉ đạo 389, Bộ Công Thương, Bộ Y tế, Hải quan hay quản lý thị trường đều hết sức mạnh mẽ và có kết quả tức thì.
Thế nhưng dường như sức nóng từ các thị trường thuốc, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc vẫn chưa hạ nhiệt.